Chiều nay ngày 7 tháng 6, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã chủ trì cuộc họp ban chỉ đạo về các giải pháp ổn định đời sống và sản xuất kinh doanh.
Cho nhân dân bốn tỉnh miền Trung bị ảnh hưởng sự cố môi trường lần thứ 8.
Theo đề xuất của Bộ Tài chính, ngày 2 tháng 6 năm 2017, Thủ tướng Chính phủ đã đồng ý.
Tạm cấp đợt 4 là 1.500 tỷ đồng kinh phí bồi thường thiệt hại cho các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị.
Thừa Thiên Huế. Như vậy, sau 4 đợt, Thủ tướng Chính phủ đã tạm cấp cho 4 tỉnh với tổng số tiền là
Tỷ đồng theo đề xuất và bồi thường hỗ trợ của các tỉnh.
Theo chỉ đạo của Phó Thủ tướng Chính phủ, các tỉnh đã thành lập các đoàn công tác liên ngành.
Kiểm tra đôn đốc công tác kê khai, bồi thường thiệt hại các địa phương thuộc địa bàn quản lý.
Tuy nhiên cho đến nay, các địa phương chưa báo cáo về kết quả kiểm tra giám sát gửi các cơ quan trung ương.
Trong khi đó, thời hạn báo cáo trước ngày 10 tháng 6 năm 2017. Phát biểu khai mạc buổi họp ban chỉ đạo.
Về các giải pháp ổn định đời sống và sản xuất kinh doanh cho nhân dân bốn tỉnh miền Trung bị ảnh hưởng.
Sự cố môi trường, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình yêu cầu phải xác minh kê khai đúng đối tượng. Theo trên cái yêu cầu là phải đảm bảo công khai, minh bạch, chính xác, đúng đối tượng, không để có cái sai sót gì, không để bị lợi dụng để rồi là có tiêu cực tham nhũng, và cũng không để lợi dụng cái sự cố rồi là kê khai không đúng, không trung.
Phó Thủ tướng yêu cầu các đại biểu tham dự cuộc họp cần đưa ra giải pháp để giải quyết rứt điểm.
Việc bồi thường từ nay đến hết tháng 6 năm 2015.
Bây giờ vấn đề đặt ra là chúng ta phải hết sức quyết tâm để cuối tháng 6 là.
Chúng ta phải thực hiện cái.
Việc bồi thường cho bà con là xong.
Đồng thời thì chúng ta triển khai các cái đề án mà theo quyết định 12 đã được phê duyệt.
Thì các cái đề án liên quan đến tiếp tục tạo sinh kế cho bà con liên quan đến cái việc.
Phục hồi môi trường biển, tái tạo nguồn lợi thủy sản biển, lắp đặt các cái thiết bị quan trắc.
Biển để đảm bảo là kiểm soát.
Cái việc xả thải, kiểm soát cái môi trường. Phó Thủ tướng đề nghị các bộ, ngành báo cáo các điều kiện để triển khai các chính sách hỗ trợ và các nhiệm vụ, dự án sau khi được phê duyệt.
Tính đến ngày 30 tháng 5 năm 2017, bốn tỉnh đã tiêu hủy hoàn toàn hơn 1.125 tấn hải sản lưu kho không đảm bảo an toàn thực phẩm.